Thông tin từ Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam, Bộ Quốc phòng cho biết là đơn vị đang tiến hành xác minh một đối tượng tung tin giả lên mạng xã hội.
Về việc sĩ quan Nguyễn Văn Thái, đại đội phó đại đội 2, trợ lý phái bộ hòa bình Liên Hợp Quốc, hy sinh vào lúc 3 giờ 55 phút tại Uganda.
Thông tin này sau đó đã nhanh chóng gây chú ý trên mạng xã hội, khiến nhiều người băn khoăn về độ chân thực của thông tin.
Đại diện của Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam cho biết là lực lượng không có đồng chí nào tên là Nguyễn Văn Thái.
Thông tin được đăng tải là giả. Hiện đơn vị đang xác minh làm rõ đối tượng tung tin giả lên mạng xã hội.
Những ngày qua, nhiều cửa hàng kinh doanh xăng dầu ở đồng bằng sông Cửu Long đã tạm ngưng hoạt động.
Và để tránh việc đầu cơ, tạo khan hiếm để tăng giá, ngành chức năng các địa phương đang tăng cường giám sát chặt hoạt động kinh doanh của các cửa hàng.
Tại An Giang, Cục Quản lý Thị trường và Sở Công Thương đã đến kiểm tra 23 cơ sở kinh doanh xăng dầu đóng cửa.
Kết quả là không phát hiện cơ sở nào có dấu hiệu găm hàng đầu cơ.
Nguyên nhân đóng cửa là do thiếu nguồn cung từ các đại lý lớn.
Nếu có thì giá mua vào cũng gần bằng hoặc cao hơn giá bán ra.
Ngành chức năng tỉnh An Giang đã đề nghị các cửa hàng cố gắng tìm nguồn cung, mở cửa phục vụ người dân.
Còn tại Hậu Giang, có 6 trong tổng số 231 cơ sở kinh doanh xăng đang đóng cửa.
Những ngày qua, Sở Công Thương đã phối hợp quản lý thị trường kiểm tra lập biên bản 3 trường hợp ngưng bán mà không xin phép.
Trong sáng nay, Cục Quản lý Thị trường và ngành chức năng thành phố Cần Thơ cũng đã làm việc với các đơn vị cung ứng xăng trên địa bàn, yêu cầu đảm bảo nguồn cung cho các đại lý.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị tăng cường công tác quản lý nhà nước đối với hoạt động dịch vụ thẩm mỹ trên địa bàn thành phố.
Xử lý nghiêm và công khai kết quả xử lý trên các phương tiện thông tin đại chúng đối với các cơ sở phẫu thuật thẩm mỹ chui.
Động thái này của Ủy ban Nhân dân tp Hcm đưa ra sau khi trên địa bàn liên tục xảy ra các vụ tai biến, biến chứng tử vong sau khi thực hiện dịch vụ thẩm mỹ.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu chính quyền các quận quyện thành phố tăng cường rà soát việc cấp phép kinh doanh.
Đồng thời tăng cường hậu kiểm chấn chỉnh kịp thời các hành vi vi phạm, lưu ý chấn chỉnh tên, biển hiệu các loại hình dịch vụ thẩm mỹ.
Thêu phun xăm trên da, cơ sở chăm sóc da spa, cơ sở cắt tóc gội đầu, đồng thời phải đồng nhất với tên cơ sở trong giấy phép đăng ký kinh doanh.
Các trường hợp vi phạm phải xử lý nghiêm và công khai kết quả xử lý trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Bên cạnh đó, giao Sở Y tế mở rộng phần mềm ứng dụng y tế trực tuyến để người dân dễ dàng tiếp cận, sử dụng phản ánh các hành vi vi phạm trong lĩnh vực y tế.
Tăng cường công tác kiểm tra đối với các phòng khám chuyên khoa phẫu thuật thẩm mỹ, bệnh viện thẩm mỹ.
Thực hiện hậu kiểm sau công bố đối với các cơ sở dịch vụ thẩm mỹ trên địa bàn.
Đồng thời xử lý nghiêm các cơ sở vi phạm, kiên quyết chấm dứt hoạt động đối với các cơ sở không phép.
Đặc biệt, Công an tp Hcm tăng cường phối hợp với Sở Y tế và chính quyền địa phương kiểm tra xử lý các cơ sở vi phạm.
Nhất là những vi phạm nghiêm trọng trong lĩnh vực khám chữa bệnh.
Sở Thông tin và Truyền thông được giao rà soát, xử lý các cơ quan báo chí, tạp chí, trang thông tin điện tử.
Cá nhân, tổ chức sử dụng mạng xã hội vi phạm về quảng cáo, đặc biệt vi phạm về quảng cáo trong lĩnh vực khám chữa bệnh, dịch vụ thẩm mỹ.
Thưa quý vị, không chỉ có những cơn sốt đất cục bộ trong năm 2021 mà ngay những ngày đầu năm 2022.
Tình trạng này tiếp tục tiếp diễn ở nhiều địa phương.
Bên cạnh việc các cơ quan quản lý nhà nước cần có những giải pháp, sự điều chỉnh để hạ nhiệt, minh bạch thị trường bất động sản.
Thì các chuyên gia còn khuyến cáo những người có ý định đầu tư bởi trong đó có sự bất hợp lý.
Sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên thời sự.
Là người làm công việc chuyên xử lý mối cho một đơn vị của nhà nước.
Thế nhưng vào cuối năm 2019, anh Lê Tất Thành có đầu tư vào một mảnh đất hơn 200 m² ở khu vực ven đô.
Trong năm 2021, có đến 3 lần sốt đất, nghe nói đất ở khu vực của mình tăng thêm gần 20 triệu đồng một mét vuông.
Anh Thành quyết định giao bán, thế nhưng bán mãi mà đến nay chưa được. Làm sốt ảo do các nhà đầu cơ.
Thực tế là không như thế, tại vì tôi thấy nó vô lý quá. Tôi thấy hiện tại là như các tỉnh rất nhiều, các tỉnh cũng sốt ảo và về tận huyện, không nói gì đâu, về tận xã. Tại vì đang có những cái hình thức là bây giờ biến đổi đất nông nghiệp thành đất sử dụng, nên là bị tăng sốt lên.
Thì thực ra thì nó chỉ lợi ích cho nhóm đầu cơ về đất thôi.
Chứ còn những người dân như chúng ta thì sẽ bị không mua được và thứ hai là sẽ bị rất thiệt thòi, ảnh hưởng nặng nề luôn.
Giá đất hiện nay nó lên là những nhà đầu tư nó đồn thổi đất lên chứ không sốt ảo.
Chứ không phải là thực tế là không có đất sốt cao như thế.
Do đầu cơ họ đẩy giá lên chứ không phải là đất nó sốt cao như thế đâu.
Theo báo cáo của Bộ Xây dựng, hiện nay giá đất nền tại một số điểm cục bộ.
Của một số địa phương có mức ghi nhận tăng cao như vùng ven thủ đô Hà Nội.
Quốc Oai tăng 20%, Ba Vì tăng 45%, một số điểm thuộc các tỉnh như Hòa Bình tăng 46.
Bắc Ninh tăng 20%, Hưng Yên tăng 26.
Chúng ta tham gia đầu tư vào các dự án, các sản phẩm bất động sản.
Chúng ta phải xem xét tính pháp lý của cái sản phẩm bất động sản này là cái điều đầu tiên.
Nếu chúng ta không biết tự tính toán thì phải tìm đến các cái đơn vị tư vấn.
Các nhà môi giới hoặc các cái sàn giao dịch bất động sản chuyên nghiệp.
Cái thứ tư là chúng ta phải xem cái thị trường xung quanh cái sản phẩm đó nó như thế nào.
Nếu chúng ta không thấy.
Xung quanh cái thị trường này mà không thấy bóng dáng của những người tiêu dùng.
Của những nhà đầu tư thực sự thì chúng ta cũng cần phải nghiên cứu xem xét.
Việc tăng giá đất không chỉ do cò đất tung tin mà còn có hiện tượng các sàn giao dịch bất động sản.
Câu kết nhau ôm hàng, làm giá, tạo sóng, gây sốt ảo.
Nhà đầu tư cần nắm bắt thông tin từ cơ quan chức năng để có kế hoạch đầu tư rõ ràng, cụ thể.
Phải tìm hiểu kỹ về cái dự án đó.
nếu chúng ta không biết
Mua đất ở dự án.
Nếu mà mua bán thì dự án ấy có thật hay không?
Tiến độ triển khai như thế nào.
Thứ hai nữa là huy động vốn thì.
Việc huy động vốn đấy có phù hợp quy định luật nhà ở và các văn bản hướng dẫn hay không.
Thế còn đối với việc mua đất của những hộ gia đình cá nhân.
Thì chúng ta cần cân nhắc xem là đất đây đã có giấy chứng nhận quyền đất hay chưa.
Có đủ điều kiện chuyển nhượng hay không, có tranh chấp hay không.
Có được phép giao dịch hay không.
Tuy nhiên, trong bối cảnh bên bán tìm mọi cách để gia tăng tỷ lệ giao dịch.
Thì người mua cần quan sát thị trường trên diện rộng để nắm được tình hình theo từng thời điểm.
Trước khi quyết định giao dịch.
Cần tiến hành kiểm tra xem thông tin quy hoạch có thật hay không.
Tiến độ thực hiện đến đâu?
Đồng thời, nên thận trọng thẩm định giá cả của lô đất mình định mua bằng nhiều phương pháp khác nhau.
Nếu nhận thấy giá bất hợp lý, không nên mua vào vì rủi ro rất lớn.
Thưa quý vị, Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với hai đối tượng.
Về hành vi.
Chống người thi hành công vụ.
Vào chiều ngày 4 tháng 2, trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Công an xã Ba Thơm phát hiện đối tượng Quảng Văn Thương trú tại xã Ba Thơm, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, tháo ống xả, có biểu hiện sử dụng rượu bia, lạng lách, nẹt bô xe.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu dừng xe nhưng đối tượng không chấp hành mà lao thẳng xe vào tổ công tác.
Trong quá trình khống chế, đối tượng Quảng Văn Thương đã dùng gạch đá chống trả lại lực lượng chức năng.
Khiến đồng chí Lò Văn Trưởng, trưởng công an xã Ba Thơm, huyện Điện Biên bị thương tại vùng mắt.
Sau khi nghe tin em trai mình bị lực lượng chức năng bắt giữ, đối tượng Quảng Văn Dương là anh trai Quảng Văn Thương.
Đã đến trụ sở công an xã Ba Thơm chửi bới và sử dụng vũ lực để tấn công đồng chí Lò Văn Trưởng, trưởng công an xã.
Và Đinh Văn Hùng, phó trưởng công an xã, khiến đồng chí Trưởng và Hùng bị thương tích nặng ở vùng mặt.
Ngay sau đó lực lượng chức năng đã tiến hành khống chế và bắt giữ hai đối tượng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng đối với ba đối tượng.
Trong đường dây đưa ma túy từ tỉnh Nghệ An vào thành phố Buôn Ma Thuột để tiêu thụ.
Ba đối tượng bị khởi tố gồm Trần Thị La chú tại tỉnh Bắc Cạn, Nguyễn Bá Hải chú tại tỉnh Nghệ An.
Và Trần Văn Phong chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày 10 tháng 1, Phong liên hệ với La để mua một bánh heroin với giá 230 triệu đồng.
La đặt mua của một đối tượng không rõ lai lịch ở tỉnh Nghệ An.
Sau đó người này thuê Hải vận chuyển ma túy vào thành phố Buôn Ma Thuột để giao cho La với giá tiền công là 10 triệu đồng.
Thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Tiến hành khám xét nhà của Phong, lực lượng công an còn thu giữ thêm 4 gói ni lông bên trong chứa gần 40 gram ma túy đá.
viên ma túy tổng hợp và năm điện thoại di động.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Trong thời gian vừa qua, công an các đơn vị địa phương đã đạt được nhiều chiến công, thành tích trên các lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nổi lên trong số các vụ án đã được lực lượng công an đấu.
Tranh triệt phá thành công là tình trạng các đối tượng tội phạm đã có hành vi sử dụng vũ khí nóng gây án.
Thực tế này là đã cho thấy tính chất manh động, liều lĩnh của các đối tượng tội phạm hình sự khi luôn tàng trữ vũ khí nóng và sẵn sàng chống trả khi bị vây bắt.
Thời điểm ngay trước Tết Nguyên đán, nổi lên tình trạng các đối tượng sử dụng vũ khí nóng thực hiện hành vi cướp tài sản hết sức táo tợn.
Chiều 7 tháng 1, tại quầy giao dịch ngân hàng Vietcombank thuộc địa bàn quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng Nguyễn Văn Nam đã dùng súng đe dọa nhân viên và bảo vệ ngân hàng để thực hiện hành vi cướp hơn 3 tỷ đồng.
Công an đã thu giữ trên người Nam một khẩu súng côn, 40 viên đạn, một khẩu súng bắn đạn trì dạng rút.
Đối tượng khai nhận đã mua số vũ khí này trên mạng để phục vụ mục đích cướp ngân hàng.
Còn tại Hà Nội, rạng sáng 16 tháng 1, hai đối tượng mang theo súng xông vào nhà dân.
Sau đó, một đối tượng đã bắn phát súng chỉ thiên uy hiếp hai vợ chồng chủ nhà, cướp đi 200 triệu đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ tang vật gồm một khẩu súng dạng súng bắn đạn bi và 48 viên đạn. Trong cái thời gian gần đây thì là có các cái vụ việc đối tượng rất là manh.
Vào thẳng nhà của người dân để cướp tài sản, đấy như cái vụ việc xảy ra tại Hà Nội và sử dụng vũ khí nóng để cướp ngân hàng như cái vụ việc xảy ra tại Hải Phòng. Để phòng ngừa đối với và đấu tranh với cái loại tội phạm này.
Lực lượng công an cũng đã thực hiện rất nhiều các biện pháp.
Trong đó đáng chú ý nhất là rà soát lại toàn bộ các đối tượng trong diện nghi vấn.
Và quản lý chặt chẽ các đối tượng là có tiền án tiền sự.
Cũng trong thời điểm trước Tết Nguyên đán, tại Sơn La, Công an huyện Vân Hồ chủ trì phối hợp với các lực lượng.
Bắt giữ đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội mua bán trái phép chất ma túy, thu nhiều súng đạn.
Quá trình bắt giữ, lực lượng công an đã thu giữ trên người đối tượng một khẩu súng K.
Có 11 viên đạn, trong đó một viên đã lên nòng.
Tại hiện trường, lực lượng công an còn thu giữ thêm một khẩu súng AK, 30 viên đạn, ba khẩu súng tự chế.
Gần đây nhất, Cục Cảnh sát Hình sự triệt phá đường dây tội phạm đánh bạc.
Tổ chức đánh bạc quy mô lớn trên mạng internet.
Hai đối tượng trong đường dây này đã bị bắt giữ tại thành phố Đà Nẵng.
Tiến hành khám xét, cơ quan công an đã thu giữ 3 khẩu súng cùng 43 viên đạn.
Thực trạng các đối tượng tội phạm hình sự tàng trữ vũ khí nóng phục vụ hoạt động phạm tội.
Vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Những diễn biến này đã được lực lượng công an chủ động nhận diện.
Và đã có nhiều phương án đấu tranh ngăn chặn. Đến nay.
Vẫn lãnh đạo bộ vẫn tiếp tục chỉ đạo phải thực hiện đấu tranh bóc gỡ.
Đối với các cái đường dây ổ nhóm tội phạm, tội phạm nói chung.
Ổ nhóm tội phạm nói chung, rồi là để làm rõ những cái hành vi phạm tội.
Khác, đồng thời thì làm rõ cái việc mà tàng trữ, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ hay là công cụ hỗ trợ.
Của các ổ nhóm đường dây đó, nhất là các ổ nhóm đường dây liên quan đến tội phạm về ma túy.
Liên quan đến các cái ổ nhóm băng nhóm, ổ nhóm tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Tuy nhiên, hiện nay thực trạng mua bán các loại vũ khí trên mạng internet vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Các đối tượng tội phạm đã lợi dụng triệt để các kẽ hở để thực hiện giao dịch mua bán vũ khí nóng.
Nhằm vào mục đích gây án. Điều này đang đòi hỏi phải có sự phối hợp đồng bộ, hiệu quả giữa các cơ quan.
Chức năng trong công tác ngăn chặn nguồn cung vũ khí cho các đối tượng tội phạm từ môi trường mạng.
Internet và các hình thức vận chuyển hàng hóa hiện nay.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Võ Thị Sóc.
Trú tại quận Sơn Trà, 12 năm 6 tháng tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng tháng 4 năm 2020, bà Nguyễn Thị Hồng Vĩnh, chú phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê.
Kể với Sóc chuyện vợ chồng ông Lê Cao Bách, chú quận Ngũ Hành Sơn, nợ Vĩnh hơn 9 tỷ đồng.
Sóc bịa ra lý do là có quan hệ thân thiết với lãnh đạo công an thành phố Đà Nẵng.
Do vậy, bà Vĩnh đã nhờ Sóc giúp đòi nợ và hứa trả Sóc 30% số tiền đòi được.
Sau đó Sóc liên tục dục bà Vĩnh chuyển tiền bồi dưỡng để được giải quyết nhanh.
Từ tháng 4 đến tháng 7 năm hai nghìn.
Bà Vĩnh đưa Sóc gần 1,8 tỷ đồng.
Qua điều tra xác minh, công an thành phố xác định Sóc đã bịa chuyện quen biết lãnh đạo.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Tàng trữ trái phép hai bánh heroin và 1 kg ma túy đá.
Bùi Đức Nam trú tại thị trấn Ninh Giang, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị công an huyện Ninh Giang phát hiện bắt giữ.
Cụ thể, tại trạm kiểm soát vé đường cao tốc Hà Nội.
Hải Phòng thuộc địa phận thị trấn Gia Lộc, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Công an huyện Ninh Giang tiến hành kiểm tra Bùi Đức Nam.
Khi đối tượng này ngồi trên xe ô tô do Bùi Ngọc Thuật cùng chú tại tỉnh Hải Dương điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện Nam tàng trữ hai bánh dạng bột đóng bánh.
Và một túi ni lông bên trong đựng các hạt tinh thể màu trắng.
Nam khai nhận đó là heroin và ma túy đá.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân trên địa bàn xã Thanh Mỹ, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Vừa xảy ra vụ mất trộm mai vàng, công an huyện Tháp 10 đã nhanh chóng vào cuộc và xác minh được đối tượng gây án.
Ngay lập tức thì ba đối tượng là Võ Tấn Đạt, Nguyễn Thanh Sơn và Nguyễn Thanh Phong.
Cùng chú tại huyện Tháp 10 được mời về cơ quan công an để làm việc.
Tại đây, ba đối tượng thừa nhận do biết anh Võ Trường An vừa mua mai vàng của người dân trên địa bàn xã.
Nhưng chưa vận chuyển về được nên cả ba lợi dụng đêm khuya không có người trông coi tài sản.
Đã lấy trộm ba cây mai vàng để bán lấy tiền sử dụng vào mục đích cá nhân.
Công an huyện Tháp 10 đã thu giữ được 3 cây mai vàng bị trộm trả lại cho bị hại.
Đối tượng Phạm Văn Tặng trú tại xã Sơn Giang, huyện Hương Sơn khi đang vận chuyển 9 kg ma túy.
thì bị lực lượng chức năng Hà Tĩnh vây bắt.
Đối tượng đã lao xe máy vào đội hình tác chiến với tốc độ cao nhằm thoát thân.
Nhưng đã bị các trinh sát khống chế bắt giữ.
Vào hồi 22 h 15 phút ngày 25 tháng 1, tại đường Hồ Chí Minh thuộc địa.
Xã Hương Minh, huyện Vũ Quang, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Phạm Văn Tặng.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khi bị vây bắt, đối tượng đã lao xe vào đội hình tác chiến với tốc độ lớn hòng bỏ chạy.
Nhưng đã bị các trinh sát tinh nhuệ không chế bắt giữ an toàn.
Tăng vật thu giữ gồm 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 8 kg ma túy ketamin.
Viên hồng phiến và nhiều tăng vật liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Phạm Văn Tặng khai nhận số ma túy trên được lấy từ nhóm đối tượng người Lào.
Ở khu vực biên giới huyện Vũ Quang để vận chuyển vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Kiểm tra đột xuất cơ sở karaoke Dragon thuộc phường Lý Thường Kiệt, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Lực lượng công an đã phát hiện nhiều đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại quán karaoke Dragon có 43 khách hát.
Tại năm phòng.
Qua test nhanh có 38 đối tượng dương tính với ma túy, trong đó có 16 đối tượng nữ.
Ngoài ra lực lượng công an còn thu giữ nhiều gói ma túy cùng các dụng cụ mà các đối tượng dùng để sử dụng ma túy.
Cơ quan công an đã ra lệnh tạm giữ hình sự đối với 12 đối tượng để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép.
Chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, đồng thời đang củng cố hồ sơ để xử lý chủ cơ sở karaoke.
Theo quy định của pháp luật.
Sau nhiều lần lời qua tiếng lại tại căn hộ trung cư ở phường Hương Sơ, tp Huế, Nguyễn Văn Út đã dùng xăng gây thương tích.
Cho người yêu và phải nhập viện cấp cứu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Út.
Trú tại phường Hương Sơ, tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vì đã có hành vi cố ý gây thương tích. Vào tối ngày 20 tháng.
Tháng 1, Nguyễn Văn Út có lời qua tiếng lại với chị Phạm Thị Nguyên Hương. Út đã dùng tay chân và ghế đánh chị Hương.
Sau đó đổ xăng lên người chị Hương rồi bật lửa làm cháy. Hậu quả chị Hương bị bỏng vùng mặt, cổ, ngực, bụng, lưng.
Phải đưa đi bệnh viện cấp cứu. Nhận được tin báo, công an tp Huế đã nhanh chóng xác minh và đến trưa ngày 22 tháng 1.
Thì bắt giữ được Út. Khám xét tại phòng của Út, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến vụ cháy.
Và nhiều hung khí nguy hiểm cất giấu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối tượng.
Trần Tuấn Anh sinh năm 1998, trú tại khu vực 3 phường Thuận An, thị xã Long Mỹ về các hành vi cố ý gây thương tích.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 20 tháng 1, Trần Tuấn Anh đang uống nước cùng với một người bạn tại công viên.
Thuộc khu vực 2, phường Thuận An, thị xã Long Mỹ.
Thì bạn của Tuấn Anh kể trước đây có bị một thanh niên đánh và người này vừa điều khiển xe mô tô đi ngang qua.
Lập tức Tuấn Anh nhảy lên xe mô tô đuổi theo người thanh niên để đánh trả thù cho bạn.
Sau khi chặn được đầu xe, Tuấn Anh đã dùng mũ bảo hiểm đánh anh này rồi chạy vào một quán nước ngay gần đó.
Lấy một cây dao quay lại đâm vào người thanh niên nhiều nhát khiến nạn nhân bị tỷ lệ thương tích 6.
Ngoài ra vào cuối tháng 11 năm 2021, Trần Tuấn Anh còn thực hiện một vụ trộm điện thoại.
Đem bán được 7 triệu đồng và tiêu xài.
Đến giữa tháng sau, Trần Tuấn Anh đã giả vờ hỏi mượn điện thoại của người thân.
Cũng ở xã Long Phú rồi đem bán 6 triệu 500 ngàn đồng để tiêu xài.
Tiếp theo sẽ là thông tin về bắt tụ điểm đá gà lắc tài xỉu tại Đồng Tháp và Cà Mau.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp vừa bắt quả tang 30 đối tượng đang tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Dưới hình thức đá gà, lắc tài xỉu.
Tại vườn dừa thuộc ấp Phú Thọ A, xã Phú Thọ.
Tại hiện trường và kiểm tra, trên người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ trên 31 triệu đồng.
Ba con gà, một cân đồng hồ, một cặp nhựa, một bộ lắc tài xỉu, 27 xe mô tô và một số tăng vật khác có liên quan.
Qua test nhanh covid mười chín, phát hiện 8 đối tượng dương tính với covid mười chín.
Đồng thời phát hiện một đối tượng đang thực hiện cách ly covid mười chín tại nhà vẫn đến tham gia đánh bạc.
Đang tham gia đánh bài ăn tiền tại phần đất trống thuộc ấp Trần Độ, xã Thạnh Phú.
Huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau, 13 đối tượng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau.
Phối hợp cùng công an huyện Cái Nước bắt quả tang.
Qua kiểm tra trên người và thu giữ tăng vật tại hiện trường gồm 5 bộ bài 52 lá đã qua sử dụng.
Bảy điện thoại di động, trên 18 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Theo quy luật vào dịp cuối năm, nhất là cận Tết, tình trạng cờ bạc lại gia tăng.
Đây là một trong những nguyên nhân phát sinh các loại tội phạm vi phạm pháp luật khác.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thực hiện đợt cao điểm gia quân tấn công trấn áp tội phạm bảo đảm an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã chủ động các biện pháp phòng ngừa.
Quyết liệt đấu tranh với tệ nạn này.
Đây là 8 đối tượng cùng chú ở phường Châu Giang, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Vừa bị công an thị xã Duy Tiên bắt quả tang khi đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một bộ bát đĩa, bốn quân vị, hơn 60 triệu đồng.
Một điện thoại di động, bốn xe máy và một số tăng vật liên quan.
Được biết, các đối tượng tổ chức đánh bạc sử dụng địa điểm có cửa khóa kiên cố.
Lắp camera và nuôi chó giữ cảnh giới để phòng bị và hòng che mắt các lực lượng chức năng.
Đối với các trường hợp phạm tội vi phạm pháp luật nói chung, các đối tượng hoạt động tệ nạn xã hội, hoạt động tệ.
Nạn cờ bạc nói riêng, đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động nhân dân.
Chấp hành nghiêm quy định của pháp luật, chủ động phòng ngừa, tích cực tố giác tội phạm.
Đối với những trường hợp mà có dấu hiệu hoạt động vi phạm thì chúng tôi cũng đã phối hợp với lực lượng công an cơ sở.
Tuyên truyền vận động cá biệt, yêu cầu ký cam kết không vi phạm.
Cái trường hợp mà cố tình vi phạm thì sẽ tập trung lực lượng để bắt giữ.

Còn đây là các đối tượng vừa bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự, các đơn vị nghiệp vụ triệt phá thành công.
Bắt giữ trong chuyên án sử dụng công nghệ cao để tổ chức đánh bạc và đánh bạc với số tiền lên đến gần 500 tỷ đồng.
Quá trình điều tra xác định, Nguyễn Đức Khải, trú tại thị trấn Long Hải, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã cấp trang bóng Agent cho Nguyễn Văn Cương, sinh năm 1993, trú tại thôn Chi Xuyên, xã Thanh Hải, huyện Thanh Liêm, Hà Nam.
Để Cương sử dụng ba tài khoản bóng agent cấp cho các đối tượng người chơi khác.
Các đối tượng hoạt động rất là tinh vi, các đối thường xuyên thay đổi chỗ ở và sử dụng các thiết bị máy móc.
Phương tiện công nghệ cao rất là hiện đại để tổ chức cái việc hoạt động đánh bạc.
Từ tệ nạn cờ bạc dễ phát sinh hàng loạt các dịch vụ như cầm đồ, cho vay nặng lãi, bảo kê, xiết nợ.
Làm gia tăng các loại tội phạm hình sự nguy hiểm như trộm cắp, cố ý gây thương tích, cho vay nặng lãi, đòi nợ thuê.
Cưỡng đoạt tài sản, cướp, cướp giật, tác động ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Để ngăn chặn có hiệu quả với tội phạm và tệ nạn cờ bạc, đặc biệt là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Các lực lượng công an Hà Nam từ tỉnh đến cơ sở đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền về hậu quả, hệ lụy của tệ nạn cờ bạc.
Để mọi người dân chủ động phòng ngừa, lên án và tố giác, đồng thời quyết liệt đấu tranh, ngăn chặn các ổ nhóm, điểm, tụ điểm, đường dây tổ chức đánh bạc.
Chỉ tính riêng trong đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm đến nay, Công an Hà Nam đã phát hiện, đấu tranh, bắt giữ 16 vụ.
Đối tượng đánh bạc, tổ chức đánh bạc dưới nhiều hình thức, qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Để người dân vui xuân đón Tết.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022 đang đến gần, để Tết đến xuân về được an toàn, lành mạnh, bên cạnh nỗ lực của lực lượng công an.
Rất cần sự tham gia tích cực của cấp ủy, chính quyền cơ sở trong việc tuyên truyền, vận động nhân dân tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Huy động sức mạnh toàn dân trong phòng chống tội phạm, đặc biệt mỗi người dân cần nâng cao ý thức, trách nhiệm không tham gia vào các tệ nạn cờ bạc.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự ngay tại địa bàn cơ sở.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại